Nhân dịp Tết cổ truyền Chôl Chnăm Thmây năm 2020 của đồng bào Khmer, ngày 10 tháng.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư chúc mừng đến toàn thể đồng bào, đồng chí.
Các vị chư tăng và kiều bào Khmer.
Truyền hình Nhân dân xin gửi tới quý vị khán giả trích lược thư như sau.
Thân ái gửi đồng bào đồng chí, các vị chư tăng và kiều bào dân tộc Khmer.
Nhân dịp Tết Trôn Trần Nam Thờ Mây năm nay, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Tôi thân ái gửi lời thăm hỏi ân cần và mong những điều an lành tốt đẹp nhất sẽ đến với đồng bào.
Đồng chí, các vị chư tăng và kiều bào dân tộc Khmer.
Tết Trôn Trân Nam Thơ Mây năm nay thật đặc biệt, không chỉ bởi năm 2020 là năm diễn ra nhiều sự kiện trọng đại của đất nước.
Mà còn đặc biệt bởi Tết Chôl Chnăm Thmây năm nay đúng vào thời điểm dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Cả nước đang thực hiện các biện pháp chống dịch.
Tết Trôn Trần Nam Đa Bay năm nay sẽ vẫn đầy ý nghĩa và niềm tin vào may mắn, tốt lành.
Với việc đồng bào, đồng chí, các vị chư tăng cùng thực hiện yêu cầu về giãn cách xã hội.
Xin chúc đồng bào, đồng chí, các vị chư tăng và kiều bào dân tộc Khmer đón Tết cổ truyền Chôl Chnăm Thmây năm 2020 thật an toàn, vui tươi và hạnh phúc.